Để thay thế là rất lớn, cho đến cái chuyện là vận chuyển, thanh toán đếm.
Khi chúng ta mà hàng trăm triệu mà lại sử dụng tiền mặt.
Mà những người mà không thông thạo sắp xếp tiền ấy.
Thì có khi mất cả buổi.
Mà chưa nói là nhầm lẫn là chuyện thường xuyên xảy ra.
Trong khi đó đưa vào ngân hàng thanh toán qua tiền mặt.
Thì gần như cái việc đấy là nó rất đơn giản.
Ông có nói đến vấn đề về tác dụng tích cực của không dùng tiền mặt.
Là bao gồm là giảm chi phí xã hội cho vấn đề in tiền, vận chuyển tiền, bảo quản tiền.
Rồi cho vấn đề tiện lợi trong cái giao dịch.
Cũng như là ở góc độ nhà nước thì có thể kiểm soát được dòng tiền.
Đặc biệt là làm tăng sự minh bạch trong chi tiêu.
Cũng như là kiểm soát để chống tham nhũng trong lạm dụng.
Thế thì phải chăng là cái sử dụng hình thức là không dùng tiền mặt?
Nó chỉ có lợi hay là nó không có những cái phiền toái nào đó trong cuộc sống.
Theo ông thì cho nên tại sao mà người ta vẫn sử dụng tiền mặt nhiều hơn là không dùng tiền mặt?
Phải chăng là cái sử dụng không dùng tiền mặt đó?
Nó có những cái hạn chế khách quan hoặc chủ quan nào không thưa ông?
Đương nhiên cái gì nó cũng có hai mặt cả.
Đã không sử dụng tiền mặt thì phải mở tài khoản ngân hàng.
Phải duy trì tài khoản, phải trả phí cho ngân hàng.
Và đặc biệt như mấy năm gần đây.
Một trong nguy cơ mà bản thân tôi cũng cảm thấy là giật mình, cảm thấy là cũng ái ngại.
Không dám để tiền ở ngân hàng.
Vì có thể mất bất cứ lúc nào mà ngân hàng lại không chịu trách nhiệm.
Hoặc nếu có đòi được thì cũng đi kiện cáo thắc mắc.
Rất là phiền hà.
Thế và đặc biệt là những cái giao dịch nhỏ lẻ.
Thì rất nhiều nơi người ta không chấp nhận.
Chưa có cái phương tiện, chưa có cái biện pháp để người ta chấp nhận.
cái phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt
Thì mình cũng không thể nào mà lại.
Chỉ có sử dụng cái phương tiện không dùng tiền mặt.
Và đặc biệt tôi cho rằng một trong những yếu tố vô cùng quan trọng.
Đấy là rất nhiều người, những người có thẩm quyền.
Những người có thu nhập.
Những người có những giao dịch gì đó bất thường.
Họ không ủng hộ, họ không muốn sử dụng tiền mặt.
Điển hình nhất là chính phủ bao nhiêu năm nay.
Không có một cái quy định nào giới hạn.
Về cái trường hợp.
bắt buộc phải dùng tiền mặt của người dân
Đối với doanh nghiệp, đối với ngân sách nhà nước thì có quy định.
Nhưng đối với dân không có.
Thậm chí mấy năm trước khi mà góp ý cái dự thảo nghị định.
Thay thế cái nghị định đáng lẽ là cái nghị định 101.
Thì lúc đầu có đưa vào.
Nhưng về sau bị một vài ý kiến phản đối. Tôi.
Tôi cảm thấy là rất hợp lý.
Thế nhưng một vài ý kiến phản đối thì lập tức nhà nước rút lại.
Và đến giờ phút này vẫn chưa bàn gì đến câu chuyện là.
Phải bắt buộc sử dụng cái phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Tôi rất đồng tình với luật sư Trương Thanh Đức.
Đấy tôi muốn nói sâu thêm một chút.
Theo tôi thì nó ở cả ba góc độ.
Thứ nhất là người dân.
Thứ hai là hệ thống ngân hàng thương mại.
Và kéo theo nó là các cái tổ chức kinh tế xã hội.
Và thứ ba là nhà nước.
Về phía người dân thì tôi nói thêm một chút là.
Cái thanh toán bằng tiền mặt được hiểu là.
Thanh toán trực tiếp giữa hai đối tác với nhau.
Không có bên thứ ba tham gia.
Cho nên nó là cái giao dịch.
Mang tính bản năng của thanh toán.
Và nó rất đơn giản.
Nhất là đối với những cái món mà nó nhỏ lẻ.
Thì nó tiện, nó nhanh.
Cái thứ hai nữa là.
Cho nên nó tạo thành cái thói quen.
Thói quen từ bao nhiêu đời nay rồi.
Cái thứ hai nữa là.
Người dân thường là có một cái.
Hãy ngại những cái mới.
Ngại rườm rà, ngại phiền phức.
Rồi là ngại phát sinh thêm chi phí.
Và cái thứ ba như anh Phong nói.
Là không cẩn thận là lộ những cái thông tin.
Mà người ta không muốn lộ.
Đó là những cái.
Theo tôi là cản trở.
Thế còn về phía hệ thống ngân hàng thương mại.
Và các cái tổ chức.
Kinh tế xã hội của nền kinh tế.
Thì có thể nói là.
Cái này thì thật ra không phải bây giờ mới bàn.
Tôi nhớ là cách đây rồi khoảng gần 50 năm.
Cái đó chúng tôi học đại học rồi đó.
Nói đến thanh toán không dùng tiền mặt của ngân hàng rồi.
Chứ không phải bây giờ nữa.
Và họ đã làm nhiều việc rồi.
Dù sao ấy, thì so với nhu cầu.
Yêu cầu là nó vẫn còn.
Ở những mức độ nhất định.
Và đây tôi cũng rất là chia sẻ với.
Nhất là hệ thống ngân hàng thương mại.
Cái đất nước chúng ta là đại bộ phận dân số.
Đang còn sống ở các vùng nông thôn.
Chỉ hơn 30% ở đô thị.
Mà ở nông thôn thì người ta giao dịch.
Thu nhập nó ít.
Một lần mua tiền không nhiều lại mua nhiều thứ.
Cho nên là bằng tiền mặt nó thuận tiện hơn nhiều.
Và cái thứ ba.
Là chúng ta còn thiếu.
Những cái cơ chế khuyến khích.
Khuyến khích người ta dùng.
Không dùng tiền mặt.
Phó giáo sư có nói.
Đến cái vấn đề về quy định pháp luật.
Cũng như là luật sư Đức.
Giờ đặc điểm cũng như là cơ cấu của tiêu dùng.
Nhưng mà trong cái phương thức.
thanh toán không dùng tiền mặt
Nó có một cái yếu tố trung gian rất quan trọng.
Đó là các cái hệ thống ngân hàng.
Cung cấp các dịch vụ.
Và các cái sản phẩm thanh toán không dùng tiền mặt.
Vậy thì theo phó giáo sư là hệ thống ngân hàng của chúng ta.
Đã thích chưa, đã chủ động chưa?
Và đã đáp ứng được chưa?
Những cái dịch vụ mà tiện ích cần thiết.
Để mà hỗ trợ thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong thực tế hiện nay, đặc biệt là ở Hà Nội.
Theo giáo sư.
Thương mại họ cũng rất nỗ lực.
Nhưng mà để làm được việc này.
Trước hết là phải có những cái công nghệ.
Thích ứng. Thứ hai là cũng.
Có cái chi phí đầu tư cũng không phải là ít.
Trong khi đó.
Có thể thu lại là chưa có.
Hoặc là rất ít, rất khó.
Gọi là đầu tư thì tiền cục.
Mà thu về thì lấy tiền lẻ.
Và cái chỗ này là chỗ mà.
Nhà nước có lẽ cũng nên có một cái sự quan tâm.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói là.
Cái việc mà sử dụng.
Tiền mặt là một thói quen.
Nếu không nói là cố hữu.
Của chúng ta.
Điều này nó có những cái cơ sở.
Trong cái thực tiễn cuộc sống.
Cũng như là trong cái đặc điểm tiêu dùng.
Của người dân.
Nhưng mà ngay cả trong pháp luật.
Dường như cũng có lẽ chưa đủ những quy định.
Và các chế tài để buộc.
Phải sử dụng những cái hình thức không dùng tiền mặt.
Có lẽ cũng chưa tới.
Để làm rõ vấn đề này, chúng ta sẽ chuyển sang phần 2.
Của chương trình. Nhưng trước hết xin mời quý vị.
Cùng hai vị khách mời chúng ta xem.
Một tập hợp do Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Thanh toán điện tử hướng tới xã hội.
Không dùng tiền mặt sẽ góp phần thúc đẩy.
Tăng trưởng kinh tế, đem lại nhiều lợi ích.
Cho người dân, doanh nghiệp. Tuy nhiên.
Thói quen sử dụng tiền mặt tại Việt Nam vẫn diễn ra.
Phổ biến và để thay đổi rất cần.
Sự hợp tác của ngân hàng, doanh nghiệp.
Cũng như các cơ quan chức năng.
Tại hội thảo xã hội không tiền mặt, chính sách.
Và thực tiễn tại Việt Nam, Phó Thủ tướng.
Chính phủ Vương Đình Huệ khẳng định.
Thanh toán không dùng tiền mặt tạo sự tiện lợi.
Giảm chi phí cho người dân và doanh nghiệp.
Tạo sự minh bạch trong hoạt động doanh nghiệp.
Cơ quan công quyền, góp phần phòng chống tham nhũng.
Và nạn rửa tiền, không dùng tiền mặt.
Còn giúp tiết kiệm, giảm chi phí in tiền.
Tiết kiệm được thời gian, nhân sự.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã.
Chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước phối hợp với.
Bộ Thông tin và Truyền thông và các bộ ngành liên quan.
Sớm thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Đẩy mạnh thanh toán điện tử nhằm hỗ trợ.
Chủ trương triển khai chính phủ điện tử.
Cung ứng dịch vụ công cấp độ ba.
Đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu tiếp tục.
Triển khai có hiệu quả đề án phát triển.
Thanh toán không dùng tiền mặt giai đoạn hai nghìn mười sáu.

Đẩy mạnh thanh toán qua ngân hàng.
Đối với việc thu phí các dịch vụ công.
Tuy người dân còn nhiều lo lắng về tính an toàn.
Của việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Nhưng với sự đầu tư của các công ty công nghệ trong việc bắt tay với ngân hàng như việc xác.
Tay, nhận diện khuôn mặt, mã hóa thông tin đã được triển khai, việc thanh toán qua điện tử.
Internet, điện thoại di động.
Đã trở nên đa dạng, an toàn.
Và mang lại nhiều tiện lợi hơn.
Vâng, thưa luật sư Trương Thanh Đức.
Ông có nói rất nhiều đến cái vấn đề.
Về pháp lý, về vấn đề vai trò của nhà nước.
Trong vấn đề hỗ trợ và đặc biệt.
Là tạo ra một cái cơ sở pháp lý.
cho vấn đề thanh toán không dùng tiền mặt
Thế thì theo cái hiểu biết của ông, kể cả kinh nghiệm quốc tế.
Cũng như là quan sát cá nhân ông.
Thế thì hiện nay luật pháp Việt Nam.
Đã đủ những cái quy định cho vấn đề đó hay chưa?
Đầu tiên thì chúng ta phải khẳng định là.
Cái việc mà thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì nó vẫn cứ phải là.
Phục vụ cái thực tế.
Nó mang lại cái lợi ích.
Cái tiện lợi, cái hợp lý.
Cho cái người sử dụng.
Ngân hàng muốn phát triển cái kênh thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì họ có lợi.
Họ thu hút được khách hàng.
Họ sẵn sàng phục vụ, sẵn sàng đầu tư.
Nhưng với điều kiện là.
Cái hệ hạ tầng rồi mọi cái thứ nó đồng bộ.
Ví dụ cái người bán hàng muốn sử dụng.
Không dùng tiền mặt.
Đặc biệt luật pháp là phải quy định.
Ở một cái mức độ cứng rắn nhất định.
Có thể nói là cho đến giờ phút này.
Thì chúng ta còn lỗ hổng rất lớn.
Khoảng trống rất lớn.
Ở cái quy định về việc thanh toán.
Ngày xưa gần như không có cái luật gì cả.
Thì đã có những quy định vô cùng chặt chẽ.
Tôi vừa mới ngồi đọc lại mấy trăm cái văn bản.
tôi viết một cuốn sách liên quan đến ngân hàng mà
Liên quan đến cái chuyện thanh toán.
Thì tôi khẳng định rằng.
Những năm 50.
Những năm 60 quy định về thanh toán.
Không dùng tiền mặt chặt hơn bây giờ rất nhiều.
Mà chúng ta hình dung những cái thời đấy.
Nó lạc hậu vô cùng.
Chuyển tiền có khi cả tuần mới đến.
Còn bây giờ thì cái thanh toán nó vô cùng thuận tiện.
Vô cùng đơn giản.
Chi phí rẻ.
Thế nhưng chúng ta lại ngược lại.
Lại không có quy định chặt chẽ.
Thứ nhất là về cái doanh nghiệp pháp nhân ấy.
Thì quy định là 20 triệu.
Là phải thanh toán qua ngân hàng.
Nếu như trên 20 triệu.
Mà không thanh toán.
Không bất hợp pháp.
Chẳng qua là tôi không thừa nhận.
Chi phí hợp pháp hợp lệ cho anh.
Thì anh phải nộp thêm tí thuế.
Chứ tôi cho rằng.
Cái cơ chế nó phải là bất hợp pháp.
Nặng thì thu tịch thu.
Nhẹ thì phải xử phạt hành chính.
Nghiêm khắc hơn.
Đặc biệt là đối với cá nhân.
Và hệ thống pháp lý thì.
Ngày xưa không có luật.
Bây giờ cái gì cũng có luật rồi.
Trong khi đó mấy cái lỗ hổng rất lớn.
Đấy là luật thanh toán.
Mới chỉ ở văn bản nghị định.
Hay là rộng hơn nữa là.
Từ tín dụng cho đến ngoại hối.
Là đều không có luật cả.
Mà những cái đấy là phải có luật.
Thì nó mới đỡ vênh với những cái luật khác.
Và nó hiệu lực giá trị pháp lý nó cao.
Đặc biệt là liên quan đến đầu tư nước ngoài.
Đến quốc tế nữa.
Luật sư vừa nói đến luật thanh toán.
Thì chúng tôi hiểu rằng là hiện nay chúng ta đã có những quy định.
Ít nhất là mang tính pháp lý.
Về thanh toán ngân sách.
Hay là thanh toán những cái khoản mà còn chi tiêu công.
Đúng không ạ?
Quy định ở mức là 20 triệu trở lên.
Là buộc phải thanh toán đúng không ạ? Thế.
Còn là người dân thì đúng là hiện nay là chưa có các quy định.
bắt buộc họ phải thanh toán không dùng tiền mặt
Mà chỉ là khuyến khích, khuyến nghị.
Thế còn dòng tiền của doanh nghiệp thì sao?
hình như trong luật pháp chúng ta đã có những quy định nào
buộc các doanh nghiệp phải thanh toán không dùng tiền mặt không ạ
Có thể là hình dung là ba cái mảng.
Cái mảng mà đầu tư công hay ngân sách.
Thì bản thân ngân sách chi ra ngân sách kiểm soát.
Thì ông yêu cầu thế nào là.
Đương nhiên các cái chủ thể phải răm rắp theo rồi.
Không thể cưỡng lại được.
Vì kho bạc người ta xuất tiền hay không xuất tiền.
Thì là rất dễ.
Và nhà nước thì cũng cần phải quản chặt như vậy.
Còn cái phần doanh nghiệp thì là mới chỉ có cái quy định.
Về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tức là khoảng 20 triệu lên phải thanh toán qua ngân hàng.
Nếu không thì sẽ không được khấu trừ thuế.
Chi phí hợp pháp hợp lệ.
Để mà tính thuế thu nhập.
Chứ còn không phải là bất hợp pháp.
Còn cái thứ ba thì hoàn toàn là buông.
Chưa có cái gì đối với cá nhân.
Đối với các chủ thể bình thường khác.
Các cái giao dịch khác.
Vâng, rất là cảm ơn ông.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Duy Minh.
đầu năm hai nghìn mười tám
Chính phủ đã có cái quyết định 241.
QĐ-TTg.
Về đề án đẩy mạnh thanh toán qua ngân hàng.
Đối với dịch vụ công.
Thế thì với cái thực tế hiện nay.
Và với cái mục tiêu.
phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi
Nghĩa chỉ năm sau thôi.
Thì theo phó giáo sư.
Liệu vấn đề này có khả thi hay không?
Theo tôi thì.
Những vấn đề đưa ra đấy.
Xét trong một cái chừng mực.
Như luật sư nói.
Cả về nền tảng.
Công nghệ thông tin, những điều kiện vân vân.
Và nhận thức của người dân.
Thì tôi nghĩ.
Chỉ tiêu đó.
Là hoàn toàn có thể thực hiện được.
Chứ không có gì cả.
Và so với nhiều nước trên thế giới.
Thì chắc họ còn coi.
Đó là thấp.
Tôi nói là ví dụ.
Có những cái.
Không phải là chỉ nộp thuế bằng tiền mặt.
Mà có những cái.
Anh giao dịch đó.
Phải dẫn đến.
Những hành vi nộp thuế.
Ô tô, xe máy, nhà cửa.
Sau đó phải nộp.
Lệ phí trước bạ.
Và làm cả cái giấy đăng ký.
Thì phải quy định ngay là.
Anh phải thanh toán bằng tiền.
Không bằng tiền mặt.
Tôi mới làm thủ tục cho anh.
Còn anh cứ nộp bằng tiền mặt.
Đưa hóa đơn.
Là tôi không làm.
Thì những cái đó.
Là trong tầm tay.
Chứ có khó gì đâu.
Phó giáo sư nói cho tận tay.
Nhưng mà với điều kiện.
Là trên cái địa phương đó.
Cái địa bàn đó.
và trong lĩnh vực giáo dịch đó
Nó phải có các cái dịch vụ.
Và các cái công cụ.
Thanh toán không dùng tiền mặt đúng không ạ?
nhưng mà theo pháp giáo sư
thì hiện nay
Ở các vùng nông thôn.
Các vùng cao.
Vùng hải đảo.
Thì đã có những cái dịch vụ đó hay chưa?
Và người dân ở những vùng đó.
Đã có những cái kỹ năng cần thiết.
Để mà thực hiện các giao dịch này hay chưa?
Theo tôi được biết.
Thì hiện nay.
Chúng ta cả ngân hàng thương mại.
Là đều mở chân rất rất rộng.
Cho nên nói về điều kiện và công nghệ.
Không còn giống như những năm trước đây nữa.
Hoàn toàn có thể làm được.
Và anh mất mấy bước.
Đi lên thị trấn.
Đi lên thành phố thị xã.
Bây giờ cũng không phải là quá xa xôi.
Như vậy là phó giáo sư rất lạc quan.
Về cái mục tiêu của.
Cái quyết định 241 của chính phủ.
Thế nhưng mà các giải pháp căn cơ.
Để mà thực hiện.
Nó đảm bảo tính khả thi.
nó hiện thực trong cuộc sống
Đặc biệt là từ năm sau đấy.
Thì theo phó giáo sư.
những cái giải pháp nào là quyết định nhất
Cả về phía nhà nước.
Về phía ngân hàng.
Về phía cái người mà có cái chức trách.
Phải sử dụng dịch vụ này.
Cái vấn đề đấy là.
Mục tiêu thì như vậy.
Nhưng mà phải làm thế nào để đạt được.
Thì theo tôi.
Đối với người dân ấy.
Thật ra người dân.
Người ta quan tâm.
Có ba cái từ thôi.
Một là đơn giản.
Hai là thuận tiện.
Và thứ ba là an toàn.
Và nếu mà thanh toán bằng.
Không bằng tiền mặt.
Mà đơn giản.
Thuận tiện và an toàn.
Chi phí thấp thì sao ạ?
Cả chi phí thấp nữa.
Trong cái thuần tiền đó.
Có thuận tiện.
Về chi phí.
Tất nhiên rồi.
Nhiều khi chi phí thấp.
Chưa hẳn đã là cái.
Lôi kéo người ta.
Chứ còn cái gì?
Nó có hai mặt.
Bằng tiền mặt.
Nó có cái hay.
Nhưng có dở.
Một cánh tay.
Cũng không phải hoàn toàn chỉ.
Ta cũng không thể nói một chiều được.
Thế còn thứ hai.
Đối với hệ thống ngân hàng.
Và các cái cơ sở.
Kinh tế xã hội.
Phải làm sao tạo thành.
Một cái môi trường.
Môi trường cho người ta.
Làm cái việc đó.
Nói gì nói chứ.
nhưng mà không có môi trường
thì tôi không nghe được
Phó giáo sư cụ thể hóa các yêu cầu.
Ví dụ như thế này nhá.
Bây giờ nói là.
Những cái điểm.
Để mà thanh toán.
không dùng tiền mặt
Những cái cơ chế.
Rồi các cơ quan.
Các đơn vị.
Các trường học.
các doanh nghiệp
Đều rất sẵn sàng.
Trong chuyện là.
Và khuyến khích.
Không bằng tiền mặt.
Với nhà nước.
Tôi nghĩ là.
Hết sức quan trọng.
Kinh tế nào.
Mô hình kinh tế nào.
Nhà nước cũng hết sức quan trọng cả.
Kinh tế thị trường.
Luôn luôn là.
Gọi ta đang dùng cái từ là.
Cập nhật trong quản lý.
Bây giờ là công tác.
Là cần thiết.
Người ta gọi là.
Biện pháp.
Lớn là giáo dục.
Thứ hai là hành chính pháp lý.
Và thứ ba là kinh tế.
Thứ hai là.
Hành trình pháp lý.
Rõ ràng là phải quy định.
Có những cái là.
Đã đến lúc là.
Không được dùng.
Thanh toán bằng tiền mặt.
Thế còn quay trở lại.
Một chút cái hệ thống.
Ngân hàng thương mại.
Tôi hứa lúc nãy.
Bây giờ ngân hàng.
Phải thật sự nhận thức là.
Cái hoạt động thanh toán.
Không dùng tiền bạch.
Mặt là một cái mảng dịch vụ của mình.
Chứ không phải phục vụ đơn thuần.
Mà là một cái mảng dịch vụ của mình.
Có thu phí thu tiền.
Nó gắn với lợi ích của ngân hàng.
Gắn với lợi ích của ngân hàng.
Trước mắt có đầu tư.
Rồi mai kia thu tiền lại.
Đó là bình thường của kinh tế thị trường.
Vừa là có quy định bắt buộc.
Cái tạo điều kiện hỗ trợ.
Để cho người ta đầu tư cái đó.
Và anh phải nhận thức.
Đấy là một loại dịch vụ.
Mà đến một lúc.
Và nhà nước nói là.
Coi như kinh doanh có điều kiện.
Anh hoạt động.
Anh không có những điều kiện.
nhưng người ta thanh toán
Không dùng tiền mặt.
Một cách rộng rãi.
Tôi không cho anh hoạt động.
Ví dụ thế.
Phó giáo sư rất là cảm ơn.
Ông đã có những cái.
Khuyến nghị rất cụ thể.
Về cái nhận thức của xã hội.
Về cái tuyên truyền.
Tự nhận thức của các ngân hàng.
Cả về lợi ích của mình.
Đặc biệt là phía nhà nước ấy.
Là bên cạnh cái sự quyết liệt.
Cần phải có một cái cơ chế pháp lý.
Cũng như là cơ chế khuyến khích.
Thì thưa luật sư Trương Thanh Đức.
Ở góc độ pháp lý.
Ở góc độ nhà nước.
Ông có những cái khuyến nghị.
Hay là có những cái.
Ý kiến rất cụ thể.
Về cái vai trò của nhà nước ở đây.
Trong vấn đề tạo một cái môi trường.
Để mà thúc đẩy.
cái quá trình thanh toán không dừng lại mặt
Tôi nghĩ rằng có ba cái.
Yếu tố chính.
Là quyết định.
Là quan trọng nhất.
Anh đặt ra khuôn khổ.
Anh đặt ra cái yêu cầu.
Với cái lợi ích.
Đòi hỏi quản lý.
Như thế này.
Rất là phù hợp.
Xu thế hội nhập.
Cũng như cái công nghệ hiện nay.
Thì phải đặt ra.
Một cái hạn mức.
Ví dụ doanh nghiệp.
Thì tạm thời có thể là.
Chấp nhận cái mức đấy.
Đối với cá nhân.
Cũng không thể nào.
Áp đặt ngay là.
năm triệu mười triệu
Phải qua ngân hàng được.
Từ cái lúc mà chúng ta.
Chưa có quy định gì.
Đến lúc mà lại.
Bắt toàn bộ.
Thì rất là khó.
chắc chúng ta phải đưa ra
Mức cao.
50 hay 100 triệu gì đấy.
Và chúng ta phải có lộ trình.
Tuyên bố là 3 năm sau.
5 năm sau.
Nó chỉ giảm xuống.

Và đến một cái mức đấy.
Thì chúng ta có thể giữ.
Chẳng hạn 10 năm sau.
Thì tự dưng.
Cái giá trị đồng tiền.
Nó còn rất thấp thôi.
Chúng ta không phải điều chỉnh.
Thì chắc chắn là.
Nó sẽ được.
Nhà nước đã có cái.
Quy định rõ ràng như thế.
Thì các ngân hàng.
Họ sẽ cung cấp dịch vụ.
Chúng ta có nói đến.
cái vai trò của nhà nước
Trong vấn đề tạo ra.
Một cái lộ trình.
Và có những cơ chế phù hợp.
Thúc đẩy.
Bao gồm là liên quan.
Tới cái đối tượng thanh toán.
Liên quan tới cái mức độ.
Quy mô thanh toán.
Liên quan tới cái địa phương thanh toán.
Với cơ sở tầng tương ứng.
Và đặc biệt.
Là có các cái chế tài.
Theo luật sư là.
Chế tài ở đây.
Đối với cái từng nhóm.
Đối tượng một.
Ví dụ như đối với.
Các cái khoản chi tiêu.
Ngân sách nhà nước.
đối với khoản tri tiêu doanh nghiệp
Đối với khoản tư nhân.
Thì cái chế tài này.
Nó giống nhau.
Hay là nó khác nhau?
Ở mức độ như thế nào?
Tôi cho rằng.
Nó sẽ rất khác nhau.
Thế ví dụ cái vi phạm đối với.
Doanh nghiệp với ngân hàng tương tự như nhau nhưng.
nó cao hơn rất là nhiều
Cái đòi hỏi đối với ngân hàng nó cao hơn rất là nhiều so với doanh nghiệp.
Giữa doanh nghiệp với người dân.
Thì doanh nghiệp.
Cũng sẽ phải chế tài nặng hơn.
Vì anh là chuyên nghiệp.
Anh là kinh doanh.
Anh là có năng lực tài chính.
Anh phải tuân thủ.
Anh phải hiểu biết.
Chấp hành pháp luật.
Còn đối với người dân.
Thì có thể.
Bước đầu thì chưa.
Cần phải áp dụng cái chế tài gì.
Nhưng đối với cơ quan nhà nước.
Đối với ngân hàng.
Thì tôi nghĩ rằng.
Phải rất là nghiêm khắc.
Ở góc độ quản lý nhà nước.
Thì bên cạnh.
Việc đặt ra cái chế tài.
Thì cái việc.
Mà đưa ra các cái khuyến khích.
Cũng rất quan trọng.
Tôi lấy ví dụ.
Mức độ chế tài.
hai mươi triệu đồng
Buộc phải sử dụng.
Không dùng tiền mặt.
Nhưng mà đồng thời.
Nếu như là.
Các cái khoản dưới đó.
Mà sử dụng.
Thì phải chăng nhà nước?
Nên đặt ra các cái ưu đãi.
Đặt ra các khuyến khích.
Miễn giảm thuế.
Hoặc là các cái tiện ích nào đó.
Mà có lợi cho cái người.
Và để khuyến khích.
Người ta sử dụng.
Liệu có cái đó hay không?
Và nếu có.
Thì nó có thể hướng.
theo hướng như thế nào
Thưa Phó Giáo sư.
Bên cạnh là cái hành chính pháp lý.
Nặng về phạt.
Thì cái khuyến khích.
Là chính các quốc gia khác.
Người ta cũng áp dụng.
Người ta làm.
Tôi nói ví dụ này.
Bây giờ giả sử.
Một cái hoạt động đấy.
Dẫn đến cái chuyện thu thuế.
Của nhà nước.
Mà nếu mà.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì nhà nước sẽ thu được.
Tốt hơn nhiều.
So với là thanh toán bằng tiền mặt.
Vậy thì nhà nước.
Phải hình dung là.
À, nhờ có thanh toán.
Không bằng tiền mặt.
Tôi đã thu thuế được.
Vậy tôi dành.
Một phần nhiều hơn trong đó.
Một cái cơ chế.
Khuyến khích trở lại.
Để người ta.
Áp dụng là thanh toán.
Không dùng tiền mặt.
Câu hỏi cuối cùng.
Dành cho cả hai vị chuyên gia.
Trong cái bối cảnh.
Gọi là 4.
Như là cái trào lưu.
Hiện nay đang nói đến.
Và đặc biệt.
Trong cái sự bùng nổ.
Của việc phát triển.
các cái phương tiện
anh không dùng tiền mặt
Nhất là các cái fintech.
Hay là những cái công cụ.
QR code.
Thì theo từng vị chuyên gia.
Cái dự báo của mình.
Về cái xu hướng.
Mà không dùng tiền mặt.
Trong thời gian tới sẽ như thế nào?
Đặc biệt là cái tốc độ cải thiện.
Không dùng tiền mặt.
Của người dân.
Liệu có nhanh hơn trước đây hay không?
Nhất là trong giới trẻ.
Trước hết xin mời luật sư.
Trương Thanh Đức.
Tôi nghĩ rằng cái xu thế.
Nó rất là rõ.
Nó sẽ chắc chắn là nhanh hơn.
Và nhanh hơn gấp hàng chục.
Thậm chí hàng trăm lần.
Rất là cảm ơn luật sư.
Ở góc độ nhà kinh tế.
Thì chưa kinh tế phát sinh.
Ông có đóng góp bổ sung gì thêm không ạ?
Tôi nghĩ là.
Đại bộ phận.
Những người có nhận thức.
Và có những cái thu nhập.
Ở mức độ nào đó.
Họ rất hết sức hưởng ứng cái này.
Nói như anh Phong.
Giới trẻ chắc chắn.
Nó rất hưởng ứng.
Cho nên là.
Ở đấy có lẽ.
Không có gì gọi là lạc quan quá đâu.
Mà đó là đúng với xu thế.
Chúng ta cứ tiếp tục.
Thanh toán bằng tiền mặt.
Thì nó mới lạc hậu.
Chuyển nhiều sang thanh toán.
Không bằng tiền mặt.
Thì nó mới kịp thời đại.
Chứ chưa phải là.
Vượt lên gì đâu.
Tất nhiên là.
Cho đến bây giờ.
Không có một nước nào.
Trên thế giới là hoàn toàn là.
Là thanh toán 100%.
Không bằng tiền mặt.
Vẫn có tiền mặt.
Ở những cái lúc cần thiết nào đó.
Nhưng mà dần dần.
Nó sẽ xuống.
Một cái thư yếu yếu.
Nhỏ dần đi.
Và tôi nghĩ.
Đó là một xu thế.
Hoàn toàn đúng thôi.
Và như vậy là.
Hai vị chúng ta thấy rằng là.
Bằng những cái quan sát.
Cũng như là đặc biệt.
Dựa trên cái sự bùng nổ.
Của công nghệ thông tin.
của những cái hình thức thanh toán
Mới hiện đại ở nước ta, đúng không ạ?
Chúng ta hoàn toàn có cơ sở.
Để tin rằng là.
Cái tốc độ cải thiện.
không dùng tiền mặt
Trong thời gian tới.
Sẽ được tốt hơn.
So với trước đây.
Vâng, xin rất là cảm ơn.
Hai quý vị đã có.
Những cái sự chia sẻ.
Rất là hữu ích.
Và cũng rất là cởi mở.
Và đặc biệt là.
Có những cái đề xuất.
Cũng rất là thiết thực.
Nếu mà được nghiên cứu.
chúng tôi hy vọng
Sẽ tạo ra những cái đột biến thú vị.
trong vấn đề thanh toán không dùng tiền mặt
Nước ta.
Thưa quý vị.
Có thể nói là.
thanh toán không dùng tiền mặt
Là một thước đo.
Cho cái sự phát triển.
Và văn minh của một quốc gia.
thanh toán không dùng tiền mặt
Có những lợi ích.
Không thể nào chối cãi được.
Cả ở góc độ nhà nước.
Góc độ xã hội.
Về vấn đề giảm thiểu.
Các cái chi phí.
Về in ấn.
Cho vấn đề thanh toán không dùng tiền mặt cũng như là để mà tăng cường sự.
Và chống tham.
Nhũng trong xã hội. Về tổng.
thanh toán không dùng tiền mặt
Sẽ là một xu hướng phát triển.
Của tương lai.
Và đối với nước chúng ta.
Mặc dầu là trong quá khứ.
Còn nhiều những cái nặng nề.
Về vấn đề sử dụng tiền mặt.
Nhưng mà cùng với sự thay đổi.
Cơ cấu tiêu dùng.
Sự phát triển của thế hệ trẻ.
Của công nghệ thông tin.
Và những cái dịch vụ ngân hàng tiện ích.
Chắc chắn thời gian tới.
Sẽ có sự thể hiện rất căn bản.
Tuy nhiên vấn đề này.
Sao không tự đến?
Mà nó sẽ đến từ sự hội tụ.
Cộng hưởng của trách nhiệm.
Của nhà nước.
Của doanh nghiệp.
Cũng như là kết quả.
Của sự tuyên truyền.
Và sự phát triển.
Của các cái tiện ích ngân hàng.
Thời lượng của chương trình đã hết.
Đã đến đồng hành cùng chương trình.
Xin tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.